Một thông tin khả quan về tình hình dịch COVID-19 trong nước.
Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay ngày 31 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam vẫn là 1.040.
Trong số các ca bệnh đang điều trị đã có 115 trường hợp âm tính từ 1 đến 3 lần.
Trong 1.040 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 695 ca, số ca còn lại đang điều trị là 313 ca, số ca tử vong là 32 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 57.097 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1.111 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 16.006 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 39.980 người.